Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các địa phương đã có nhiều hoạt động đầy thiết thực và ý nghĩa.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã về thăm, tặng quà các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Thăm tặng quà các đồng chí thương bệnh binh tại hai trung tâm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi và bày tỏ xúc động bởi các thương bệnh binh tại hai trung tâm đều là những đồng chí mang thương tật 81% trở lên.
Hầu hết các thương binh có vết thương bệnh lý đặc biệt nên gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày, song vẫn giữ vững niềm tin cuộc sống.
Mặc dù còn nhiều khó khăn trong công tác chăm sóc và nuôi dưỡng thương bệnh binh, nhưng cả hai trung tâm đều đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.